Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, thay vì đi tìm các giải pháp cấm xe máy thì hãy cải thiện hệ thống giao thông công cộng.
Cùng với đó là bài toán quy hoạch xây dựng khi mà các đô thị, các khu dân cư và nhà cao tầng mọc lên như nấm sau mưa.
Thì hạ tầng giao thông có lẽ không thể phình ra kịp để phục vụ cho lượng người và phương tiện tham gia giao thông ngày một tăng.
Và trong đó không chỉ có xe máy mà có cả ô tô cá nhân.
Ô tô, xe máy.
Là hai yếu tố mà phương tiện tư nhân cá nhân mà gây ùn tắc.
Thế tại sao lại không cấm ô tô mà chỉ cấm xe máy?
Điều đó là không hợp lý.
Tôi phân tích vì sao?
Vì một chiếc ô tô chiếm mặt đường gấp 5 đến 10 lần một cái xe máy.
Tức là khả năng gây ùn tắc gấp 5 đến 10 lần xe máy.
Rõ ràng việc cấm xe máy cần phải đi kèm với những giải pháp đồng bộ từ phát triển giao thông công cộng.
Quy hoạch hạ tầng xây dựng.
Cùng với đó là lộ trình hạn chế toàn bộ xe cá nhân, chứ không chỉ là riêng xe máy.
Thiếu một trong các yếu tố này có lẽ sẽ không thể thành công.
Chúng tôi muốn mời quý vị hãy cùng tham khảo một bài học từ các nước gần chúng ta như Myanmar hay Trung Quốc.
Thực tế thì từ nhiều năm trước đây, các thành phố như Yangon của Myanmar.
Bắc Kinh của Trung Quốc cũng đã thực hiện lệnh cấm từ đầu những năm 2000.
Và sau gần 20 năm, những thành phố này vẫn rơi vào tình trạng giao thông tắc nghẽn.
Thành phố Yangon, Myanmar.
Sau
Sáu năm cấm xe máy, đường phố ở đây dày đặc ô tô.
Vào giờ cao điểm, chuyện tắc đường diễn ra ở rất nhiều nơi trong thành phố.
Năm 2007, Yangon đã nới lỏng lệnh cấm xe máy và cho phép người dân sử dụng phương tiện này.
Để tham gia giao thông tại 14 khu vực ngoại thành.
Và cho đến nay, họ đang tính đến phương án dỡ bỏ hoàn toàn lệnh cấm này.
Là thành phố Rangoon.
Thế thì khốn khổ là bây giờ người dân phải sắp hàng lên xe buýt để mà đến nhiệm sở.
Đến 50, 60%, 60% là đến trường, đến lớp, đến bệnh viện, đến công sở là chậm thời gian.
Người dân qua xe máy như giấc mơ.
Theo tiến sĩ Nguyễn Ngọc Quang, giảng viên Đại học Twente Hà Lan.
Thì thành phố Bắc Kinh của Trung Quốc hay Đài Bắc của Đài Loan.
Trước khi cấm xe máy, vốn đã có hệ thống giao thông công cộng cực kỳ tốt.
Chiếm đến 50%.
Nhưng hiện nay các thành phố này cũng đang phải trả giá rất lớn cho việc cấm xe máy.
Khi tỷ lệ ô tô cá nhân gia tăng nhanh chóng.
Đi kèm đó là ô nhiễm môi trường, ùn tắc giao thông ngày càng trầm trọng. Trung Quốc có cái nền kinh tế mạnh hơn Việt Nam rất là nhiều và người ta đã đầu tư một cách rất bài bản, rất hoàn chỉnh hệ thống vận tải hành khách công cộng và cũng đã cấm xe máy nhưng mà không thành công, và sau khi cấm thì.
Do lượng phương tiện ô tô cá nhân quá lớn không thể kiểm soát.
Tắc đường gây ra những hệ lụy to lớn cho người dân.
Yangon lại đang tính tới việc xem xét cho phép xe máy trở lại hoạt động.
Trở lại câu chuyện đề xuất cấm xe máy của Sở Giao thông Vận tải thành phố Hà Nội.
Với lập luận hai tuyến đường là Nguyễn Trãi và Lê Văn Lương hiện nay.
Vận tải hành khách công cộng đang rất tốt.
Nên chuyện cấm xe máy ở các trục này là dễ hiểu.
Hai tuyến này nó rất là phát triển cái vận tải hành khách công cộng rất tốt rồi.
Thì chúng ta có thể dừng lại.
Phản bác lại quan điểm này, theo tiến sĩ Nguyễn Ngọc Quang.
Hiện nay tỷ lệ vận tải hành khách công cộng của thành phố này chỉ là 10%.
Con số này là quá ít để cấm phương tiện cá nhân.
Và theo dự báo, thậm chí đến tận năm 2000.
Vận tải hành khách công cộng cũng chưa đáp ứng nổi 25% nhu cầu đi lại.
Thì việc cấm xe máy, người dân sẽ đi bằng phương tiện gì?
Khách công cộng cũng chỉ đáp ứng được đến 25%. Đấy là trong điều kiện rất lý tưởng, tức là cứ sau mỗi 5 năm thì Hà Nội có thêm 30 km đường sắt đô thị và 15 km đường xe buýt nhanh. Chúng ta rất là khó. Và với cái năng lực về tài chính và năng lực mà thực hiện của Hà Nội này thì chúng ta sẽ không mơ đến cái chuyện mà có thể cấm được phương tiện cá nhân đến.
Theo tính toán của các chuyên gia giao thông.
Tới năm 2030, số lượng ô tô tại thành phố Hà Nội có thể tăng tới 3 triệu xe.
Ô tô sẽ tràn ngập đường phố và trở thành tác nhân chính gây ủn tắc và ô nhiễm.
Như thành phố Bắc Kinh hay Đài Bắc bây giờ.
Việc đưa ra giải pháp chống ùn tắc giao thông là chủ trương đúng đắn.
Cần đẩy mạnh thực hiện.
Nhưng giải pháp cấm xe máy đưa ra.
Trước khi vận tải công cộng của chúng ta mới chỉ có một tuyến đường sắt trên cao.
Một tuyến BRT đơn độc liệu có thể giảm ùn tắc giao thông được hay không?
Chúng ta hãy bắt đầu một bài toán sau đây.
Trong số 100% lượng phương tiện tham gia giao thông hiện nay.
Có 10 tới 11% vận tải công cộng.
Và đề xuất của Sở Giao thông Vận tải thành phố Hà Nội cấm xe máy trên hai tuyến đường này.
Có nghĩa là người dân sẽ không sử dụng xe máy.
Sẽ có ba sự lựa chọn cho người dân.
Một là chuyển sang đi ô tô cá nhân.
Nhân. Hai là đi vận tải công cộng.
Thứ ba, người dân sẽ di chuyển trên một tuyến đường khác.
Nếu làm phép thử cho rằng 10% vận tải công cộng sẽ được người dân đi.
Vậy 90% số người đi xe máy còn lại sẽ không còn chỗ để đi vận tải công cộng.
Vì vậy, họ sẽ phải chuyển sang đi ô tô cá nhân và tham gia giao thông trên các tuyến đường khác.
Theo số liệu thống kê của Công an thành phố Hà Nội vào năm 2016.
Thì ô tô cá nhân mới chiếm khoảng mười.
4,38 số lượng nhưng chiếm tới 42,18 diện tích mặt đường.
Vậy cấm xe máy, liệu ủn tắc giao thông có giảm được hay không?
Vì thế nhiều ý kiến cho rằng vấn đề cần làm trước của Hà Nội là phát triển hệ thống giao thông công cộng đủ sức hút.
Để người dân tự động bỏ xe máy nói riêng và xe cá nhân nói chung, thay vì cấm bằng biện pháp hành chính.
Các nước đã đặt ra vấn đề cứ đô thị 1 triệu dân.
Thì phải khoảng 50% lưu lượng giao thông dành cho là phương tiện giao thông công cộng.
Nhưng hiện nay Hà Nội với hơn 7 triệu dân, gần 8 triệu dân rồi.
Nhưng mà mới chỉ có hơn 10% diện tích đi ra mới diện tích là mới dành người dành cho giao thông công cộng.
Và chúng ta đang đặt ra cái mức ở đến 2020 sẽ chỉ vào khoảng 30%.
Và đến 2030 đi chăng nữa thì mới đạt khoảng 40%.
Đặt ra từ quy hoạch năm 98 nhưng đến nay chưa xong được.
bởi vì xây dựng ra bởi tự nhiên không eve
tám tuyến đường sắt vào thành công không mckinney àmsoft cô thằng
Khi mà có cái giải pháp chắc chắn là xây được nhiều cái tàu điện ngầm.
Tuyến xe buýt, nhiều cái phương tiện lưu thông đảm bảo thuận tiện.
Thuận tiện, chi phí rẻ, hợp lý hơn thì thậm chí không cần nói cấm, người dân cũng sẽ sẵn sàng đón nhận, sẵn sàng thay thế.
Việc đưa ra giải pháp nhằm giảm ồn tắc giao thông là điều cần thiết và đúng đắn.
Tuy nhiên, chúng ta chỉ có thể giải bài toán ùn tắc giao thông khi tìm ra nguyên nhân thực sự của ùn tắc là gì.
Theo đại biểu Quốc hội Dương Trung Quốc, phương án cấm xe máy ở hai tuyến đường Nguyễn Trãi và Lê Văn Lương thì xe máy chưa hẳn đã là nguyên nhân duy nhất gây ùn tắc giao thông.
Nhân danh cái tình trạng mà ùn tắc giao thông ấy, mà chỉ đổ lỗi cho vấn đề phương tiện cá nhân là không đủ.
Quy hoạch xây dựng chẳng hạn, anh cứ xây nhà cao tầng như thế thì có dời cũng không được, thậm chí đi bằng phương tiện công cộng cũng có thể thành chật đường chật xá chứ không phải là không.
Cái thứ hai là giao thông đặc trưng nó là liên thông. Anh bịt chỗ này thì nó đi chỗ khác, ai cấm được.
Với con số ít ỏi.
Chỉ đáp ứng 1/10 nhu cầu đi lại của người dân.
Theo ý kiến của nhiều chuyên gia, việc nâng cao chất lượng của hệ thống giao thông công cộng thay vì cấm xe máy mới là giải pháp cấp bách và quan trọng nhất hiện nay. Phải năng lực quản lý hiện nay, làm thế nào chúng ta phải giải quyết đồng bộ, tổ chức giao thông hợp lý.
Các cái phương tiện giao thông công cộng lên. Đây chúng ta mới đang ở nước thu nhập thấp, phải chú trọng phát triển kinh tế. Và đây phải lấy con người ở đây phải là con người phổ thông, tức là những con người ở mức độ thu nhập trung bình chứ không phải những người thu nhập cao để làm gốc.
Có như vậy thì chúng ta mới giải quyết, mới được sự đồng thuận và mới thành thành công.
Cần khẳng định lại là biện pháp giảm ùn tắc giao thông là chủ trương đúng đắn của Hà Nội.
Tuy nhiên, để các giải pháp thực sự hiệu quả thì phải được thực hiện đồng bộ, từ quy hoạch xây dựng cho tới phát triển vận tải công cộng và tiến tới hạn chế xe cá nhân.
Quan trọng là ưu tiên giải pháp nào trước.
Để tránh lặp lại thất bại như các nước đã thực thi trước đó.
Chỉ khi tuyến đường nào đủ điều kiện về hạ tầng, về phương tiện vận tải hành khách công cộng thì việc cấm xe máy hoạt động mới thực sự khả thi.
Điều người dân mong muốn nhất là sau khi cấm xe máy, không cần đi vòng qua các tuyến phố khác, không cần sử dụng ô tô cá nhân, mà quan trọng là được hưởng dịch vụ vận tải công cộng tốt nhất, thuận lợi nhất.
Xin cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi chương trình Giao thông kết nối của chúng tôi hôm nay. Xin kính chào tạm biệt.